Đợt mưa lụt vừa qua đã làm cho nhiều vùng trồng rau xanh ở Đà Nẵng bị thiệt hại nặng.
Điều này đã khiến cho giá rau xanh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tăng cao.
Do ảnh hưởng của mưa lụt nên phần lớn nguồn cung cấp rau xanh cho thành phố Đà Nẵng bị khan hiếm.
Tại các chợ trên địa bàn thành phố, giá rau xanh trong những ngày qua đã tăng cao gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Thí dụ như hồi đó là mình bón bó ra là 5 ngàn, trừ lên gấp đôi là 10 ngàn.
Còn rau mà củ quả là bình thường không có lên mọc, chỉ mọc riêng mọc rau, rau mà rau xanh là lên rồi.
Thì cao mình ăn cao thôi chứ trừ biết răng trừ.
Giờ do tình hình chung mà ở đâu cũng lụt hết trơn thì mình phải chấp nhận thôi cho nên.
Mình nói chung là có ăn là tốt rồi đó.
Chứ nhiều khi đi ra mua chợ mà cái hàng không ai có hết trơn là mình cũng chịu thôi.
Theo các tiểu thương, nguyên nhân giá rau cao là do vùng trồng rau chính cung cấp cho thành phố tại Quảng Nam và vùng ven Đà Nẵng đều bị ảnh hưởng do ngập lụt.
Hiện tại người tiêu dùng phải sử dụng nguồn rau xanh nhập về từ các tỉnh xa nên độ tươi ngon không được bảo đảm và giá vẫn ở mức cao.
Trong khi đó giá các loại củ quả vẫn giữ ở mức ổn định.
Như ví dụ như mà đồ quê mình có là cũng phải là nửa tháng hay là một tháng sau mới có đồ rẻ lận.
Chứ còn đồ quê mình không có là đồ xa cái gì xấu xí lắm chứ không có đẹp, nhưng mà có ăn cũng được rồi.
Rau ở quê á, lụt hư hết á, là mát.
Còn rau hàng Đà Lạt về á thì không lụt không hư là bình thường.
Còn dân mua là ví dụ như một nửa tháng sau á là rau mới bình thường lại, chứ trừ hiện chờ chữ còn mát.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, nhiều vùng trồng rau xanh cung cấp cho thị trường Đà Nẵng bị thiệt hại nặng.
Và sẽ phải mất một thời gian nữa nguồn cung mới trở lại bình thường.
Hiện người tiêu dùng tại thành phố Đà Nẵng sẽ phải chấp nhận với giá rau xanh còn ở mức cao.